Cùng trải nghiệm một không gian đón chào năm mới khác nhưng cũng rất đặc biệt của một gia đình người nước ngoài đang sinh sống tại Việt Nam.
Với đặc thù công việc phải thi công công trình ở xa và luôn phải di chuyển giữa hai nơi là Hà Nội và Thái Bình.
Từ nhiều năm trước đây, gia đình anh Richard Seman thường hay đón giao thừa Tết Dương lịch ở xa.
Đến năm nay, khi mà ngày 31 tháng 12 rơi đúng vào thời điểm cuối tuần.
Gia đình anh mới được dịp quây quần để cùng đón Tết Dương lịch tại Hà Nội.
Anh chia sẻ rất nhiều về tình cảm về đất nước Việt Nam cho những người bạn Việt Nam và cho người bạn đời của mình.
Mọi công việc chúng tôi sẽ tạm dừng từ thứ Bảy.
Thật vui vì năm nay giao thừa rơi vào dịp cuối tuần nên chúng tôi có thể đón năm mới tại Hà Nội và có nhiều lựa chọn để đi đây đi đó hơn.
Và chúng tôi sẽ dành kỳ nghỉ này với 3 ngày, thứ Bảy, Chủ nhật, thứ Hai để đi thăm thú. I will be in Hanoi and I'll spend it with my
Vui chơi khắp nơi, nghe nhạc, gặp gỡ bạn bè trước khi quay trở lại Thái Bình và tiếp tục công việc. Ladies' family and friends, and celebrate the ending of
Chia sẻ về sự khác nhau với Tết cổ truyền Việt Nam.
Chị Nguyễn Hồng Trang, người bạn đời của Richard cho biết.
Tết dương lịch với người nước ngoài không phải là Tết đoàn viên, đây là dịp để họ ra ngoài vui chơi, gặp bạn bè.
Theo cái văn hóa phương Tây thì mình cảm nhận rằng là có một chút năm mới nó khác với người phương Tây thì.
Christmas mới là cái dịp chính, nó giống như Tết ta của Việt Nam, là đoàn viên với gia đình.
Còn trong cái dịp Tết năm mới này với người phương Tây chỉ là một dịp cũng rất là họ rất là vui mừng, hân hoan chào đón năm mới.
Và thường xuyên là họ.
Có thể đi ra ngoài, họ vui vẻ ở những quán bar, quán bia và tất cả mọi người tụ tập với nhau.
Năm mới với chúng tôi là thời điểm chúng ta bỏ qua tất cả những gì đã xảy ra trong năm cũ và hướng tới hẳn một năm mới.
Vì vậy, giao thừa dù ở Anh hay ở Việt Nam, tôi cũng muốn ra đường đi dạo, ngắm phố phường.
Đi vào một quán nhạc nào đó, thưởng thức một cốc bia và nghe nhạc rock.
Richard cũng là một người hâm mộ đặc biệt và có tình cảm đặc biệt với âm nhạc của Việt Nam.
Khi có thời gian rảnh rỗi, anh thường nghe những giai điệu.
Của các ca khúc rock Việt và bày tỏ sự ngưỡng mộ với những giai điệu sôi động này.
Vì với Richard hay bất kỳ người nước ngoài nào.
Âm nhạc vẫn luôn là chất xúc tác cho những ngày ăn mừng năm mới và những dịp lễ vui vẻ.
Năm mới với chúng tôi là sẽ phải ra ngoài ngắm đường phố, có thể tụ tập để xem đếm ngược.
Rồi sau đó ghé một quán nhạc và nghe các ca khúc cả Việt lẫn Anh.
Năm nay thời điểm lẫn thời tiết đều thuận lợi để làm điều đó. Thật tuyệt vời.
Là thời điểm ấm áp nhất trong năm với không khí gia đình.
Thì năm mới là thời điểm mà người nước ngoài hướng tới các cuộc vui ngoài trời.
Tất cả đều hy vọng một năm mới tươi sáng, thành công và đầy may mắn.